Tại ấp 1 xã An Hòa, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai, là đối tượng đã trốn lệnh truy nã của cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Tây Ninh ngày 6 tháng 5 năm 2012. Trong khoảng thời gian từ ngày 19 tháng 12 năm 2005.
Đến ngày 28 tháng 9 năm 2011, nhóm đối tượng gồm 18 người, trong đó có Nguyễn Văn Hùng.
Đã cùng nhau thực hiện 11 vụ trộm cắp sắt trên địa bàn các tỉnh Tây Ninh, Bến Tre, Thừa Thiên Huế.
Trong đó ở Tây Ninh, bọn chúng đã thực hiện 9 vụ gây thiệt hại gần 8 tỷ đồng.
Riêng Hùng đã cùng đồng bọn tham gia hai vụ trộm kết sắt vào ngày 27 tháng 7 năm 2011.
Tại công ty trách nhiệm hữu hạn Kim Huỳnh thuộc ấp 5 xã Suối Dây, huyện Tân Châu.
Kệ kết sắt trộm gần 1,6 tỷ đồng và đột nhập vào nhà máy xi măng Pico Tây Ninh.
Thuộc ấp Cây Cầy, xã Tân Hòa, huyện Tân Châu, phá kết sắt trộm gần 1,4 tỷ đồng.
Sau khi gây án, Hùng đã cùng vợ bỏ trốn khỏi địa phương.
Sau một thời gian lẩn trốn, phòng cảnh sát truy nã tội phạm công an tỉnh Tây Ninh.
Đã bắt Hùng khi đang buôn bán vịt dạo ở thành phố Vũng Tàu.
Hiện Hùng đã được chuyển giao về phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về trật tự xã hội công an tỉnh Tây Ninh thụ lý điều tra theo quy định.